Tại Đồng Mô, Sơn Tây, Hà Nội, Ban Quản lý Làng Văn hóa Du lịch các dân tộc Việt Nam đã tổ chức chương trình.
Gói bánh chưng xanh cùng người nghèo ăn Tết với chủ đề Tết sẻ chia, Tết sum vầy.
Chương trình là hoạt động thường niên do Ban Quản lý Làng Văn hóa Du lịch các dân tộc Việt Nam.
Phối hợp với Đoàn Thanh niên Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch cùng các tổ chức xã hội có tấm lòng hảo tâm chung tay thực hiện.
Nhiều năm qua, chương trình đã phát huy hiệu quả, góp phần động viên và chia sẻ, chung tay đón Tết với người nghèo tại nhiều địa phương trên cả nước. Những món quà này là những cái tình cảm ấm áp của tất cả các đồng chí, các cơ quan đơn vị mà đã huy động chung sức của chúng tôi để góp phần đón cái Tết năm nay mọi đồng bào sẽ thêm ấm êm hơn. Hy vọng rằng năm tới chúng tôi sẽ tiếp tục tổ chức.
Được rộng khắp hơn. Đây là hoạt động để các thế hệ người Việt Nam thể hiện sự đoàn kết, tương thân, tương ái, góp phần tiếp nối và phát huy truyền thống.
Lá lành đùm lá rách, giúp cho những người có hoàn cảnh khó khăn đón Tết cổ truyền Mậu Tuất 2018 đầy đủ và ấm áp hơn.